Tân 1.939 ca và huyện Nhà Bè 771 ca. Trước tình hình F0 cách ly tại nhà gia tăng vào ngày 9 tháng 11, Sở Y tế đã phối hợp với lực lượng quân y để tăng cường thêm 33 trạm y tế lưu động cho 4 quận huyện là quận 12, 20 trạm, huyện Hóc Môn 4 trạm, huyện Bình Chánh 8 trạm và quận Bình Tân 1 trạm. Theo hướng dẫn tạm thời thực hiện xét nghiệm COVID-19 trên địa bàn quận huyện và thành phố Thủ Đức của Sở Y tế.
Tp hcm sẽ không xét nghiệm định kỳ với quy mô toàn dân trên địa bàn phường, xã, thị trấn hoặc cả quận huyện.
Các địa phương thực hiện xét nghiệm giám sát đối với các khu vực nguy cơ, nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư.
Theo kế hoạch giám sát định kỳ ngẫu nhiên của Ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Và chiều qua, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết đang điều tra nguyên nhân vụ cháy khiến một người tử vong ở phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Theo thông tin ban đầu, vào đầu giờ chiều ngày hôm qua, Công an quận Đống Đa nhận được tin báo về việc xảy ra vụ cháy.
Tại ngôi nhà 5 tầng ở phố Đông Các, phường Kim Liên.
Lực lượng công an phường đã phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Đống Đa.
Khẩn trương tới hiện trường chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn.
Bước đầu xác định có người mắc kẹt bên trong ngôi nhà, tuy nhiên khi cảnh sát tiếp cận được vị trí người mắc kẹt thì nạn nhân đã tử vong.
Nạn nhân được xác định là sinh năm 1956, thời điểm xảy ra vụ cháy nạn nhân ở nhà một mình.
Tại hiện trường, khu vực đệm giường nạn nhân nằm bị cháy hoàn toàn, có thể là nơi bắt nguồn của ngọn lửa.
Người dân đi câu cá tại chân đập tràn thủy điện Đắc Song, huyện Krông Dro, tỉnh Gia Lai.
Bị mắc kẹt sau khi nước sông dâng cao đột ngột.
Đến khoảng 2 giờ sáng nay ngày 10 tháng 11, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Gia Lai đã tiếp cận và cứu được ba người này.
Cụ thể trước đó vào sáng ngày 9 tháng 11, ba người dân là anh Nguyễn Văn Sĩ, Nguyễn Thành Luân và anh Nguyễn Văn Nhơn đi câu cá tại chân đập tràn thủy điện Đắc Trong.
Vào khoảng 11 giờ trưa, trận mưa kéo dài nhiều giờ khiến cho nước trên sông Ba dâng cao đột ngột, cả ba người này không kịp vào bờ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Gia Lai đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Lực lượng cứu nạn sử dụng xuồng máy, súng bắn, dây thừng chuyên dụng, thanh cứu hộ, phao cứu sinh để tiếp cận vị trí người dân.
Tuy nhiên vì nơi người dân mắc kẹt có địa hình dốc đá hiểm trở, cộng thêm mưa lớn liên tục, lượng nước đổ dồn về ngày một nhiều khiến cho công tác cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Ngay trong đêm, lực lượng cứu nạn đã sử dụng phao cứu sinh vượt lũ, dùng đinh chốt trên đá làm điểm tựa, lấy thang và dây thừng chốt cố định làm cầu, dùng súng bắn dây tới vị trí mỏm đá có người mắc kẹt.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 10 tháng 11, lực lượng cứu nạn đã tiếp cận được vị trí người dân.
Hai giờ sáng, cả ba người dân đã được đưa vào bờ an toàn. Hiện nay sức khỏe của ba người dân này đã ổn định và trở về nhà.
Tám bánh heroin, một khẩu súng cz bảy mươi năm.
Và 8 viên đạn là tăng vật thu giữ trong chuyên án ma túy lớn trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Đối tượng là Sùng Sái Lử trú tại huyện Tùa Chùa, tỉnh Điện Biên, vừa bị bắt quả tang cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Vào khoảng 16 h 15 phút ngày 9 tháng 11, tại tuyến đường tỉnh lộ 133, khu vực thuộc địa phận bản Nà Ban, xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Các lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ phát hiện người điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tổ công tác đã nhanh chóng áp sát và kiểm tra khám xét người và phương tiện của đối tượng sử dụng.
Lực lượng công an đã thu giữ 8 bánh heroin, một khẩu súng có nhãn hiệu CZ 75 cùng 8 viên đạn, một xe máy và nhiều giấy tờ liên quan.
Tại cơ quan công an, ban đầu đối tượng Sùng Sái Lử khai nhận được thuê vận chuyển số ma túy trên từ huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên sang Lai Châu tiêu thụ.
Đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Liên quan đến vụ vận chuyển 6 bánh.
Heroin và gần 1 kg ma túy đá từ Campuchia về Việt Nam sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm.
Vào chiều qua ngày 9 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt hai bị cáo Trần Văn Giang và Hồ Minh Nhật cùng mức án chung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h ngày 4 tháng 7 năm 2020, lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát khu vực thuộc ấp Tân Thạnh.
Thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang thì phát hiện Giang và Nhật có biểu hiện nghi vấn nhập cảnh trái phép.
Nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện Giang cất giấu trên người và trong túi xách 4 bánh heroin và một bọc methamphetamine trọng lượng
95 gram, trong người Nhật cất giấu hai bánh heroin.
Ngày mười tháng 7, Nhật và Giang bị khởi tố tạm giam để điều tra.
Bà Nguyễn Thị Loan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Y Dược Vimedimex.

Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội cho biết thiệt hại trong hoạt động bán đấu giá tài sản là hơn 200 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Thị Loan bị cáo buộc có hành vi vi phạm sau khi thành lập ba doanh nghiệp.
Công ty Cổ phần Bất động sản Thanh Trì, Công ty Cổ phần Đầu tư Bất động sản Mỹ Đình, Công ty Cổ phần Phát triển Nhà ở Bắc Từ Liêm đã chỉ đạo các thuộc cấp của mình tại các công ty trên tham gia nộp hồ sơ đấu giá và thông đồng dìm giá trong quá trình đấu giá dự án xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu đất đấu giá phía đông nam thôn Cổ Dương, xã Tiên Dương, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Kết quả là công ty cổ phần phát triển nhà ở Bắc Từ Liêm trúng đấu giá tại dự án trên.
Trong diễn biến liên quan, một số cá nhân làm việc tại Chi cục Quản lý đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng Đông Anh, Công ty Cổ phần Thẩm định giá và Đầu tư Hà Nội cũng bị cáo buộc có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự do có hành vi thông đồng hạ giá khởi điểm để đấu giá đất tại dự án xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu đất đấu giá phía Đông Nam, thôn Cổ Dương, xã Tiên Dương, huyện Đông Anh, Hà Nội. Theo đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can về các hành vi vi phạm các quy định về bán đấu giá tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn xảy ra tại huyện Đông Anh.
Theo điều tra, thiệt hại ban đầu được xác định khoảng 200 tỷ đồng.
Thưa quý vị, chủ động trong việc phát hiện phòng chống những hiện tượng như là đột nhập trái phép, cướp tiệm vàng và ngân hàng bằng việc còi hú, đèn chớp, do đó khi có báo động thì sẽ gây được chú ý với người dân xung quanh.
Điều đặc biệt là hệ thống còn được cài đặt hệ thống quay số tự động đến các số điện thoại đã được cài đặt trước như công an hay người thân, từ đó thì có những biện pháp thích hợp để xử lý.
Đây là những lợi ích mà hệ thống báo động chống trộm cướp vừa được lực lượng công an huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố vận động và lắp đặt trên địa bàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Hệ thống an ninh tập trung phát hiện có cảnh báo tại tiệm vàng Hồng Hiền, địa chỉ 211 Phan Xích, cụm 10, Tân Hội, Đan Phượng, Hà Nội. Vui lòng kiểm tra xử lý.

Điện báo tại cửa hàng vàng bạc Hồng Hiền có xảy ra sự cố thì đề nghị anh em là tập trung lực lượng rồi chúng ta triển khai ngay xuống kiểm tra.
Đây là một tình huống giả định có sự cố xảy ra tại một tiệm vàng được hệ thống chống trộm cướp báo về cho lực lượng công an xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Công an huyện Đan Phượng đã phối hợp với cả phòng kỹ thuật hình sự.
Và phòng cảnh sát hình sự của công an thành phố triển khai lắp đặt được 5 điểm các tiệm vàng ở trên địa bàn huyện Đan Phượng.
Kết nối có hệ thống cảnh báo kết nối với cả cơ quan công an, cả lực lượng công an xã, công an huyện và ra cả kết nối với cả lực lượng 113 của công an thành phố.
Cảm thấy lo ngại trước nhiều vụ cướp tiệm vàng xảy ra gần đây, chủ cửa hàng kinh doanh vàng bạc Hội Hường đã đăng ký cùng lực lượng công an huyện Đan Phượng.
Lắp đặt hệ thống chống trộm.
An toàn. Hệ thống chuông báo động với nhiều nút bấm đặt ở chỗ khuất trong cửa hàng, lúc nào cũng sẵn sàng, nếu có việc cấp bách xảy ra thì nhân viên có thể bấm nút để còi hụ.
Không những thế, gia đình còn lắp đặt thêm hệ thống cửa kiếng khóa tự động, đảm bảo an toàn cho tiệm vàng của mình.
Tôi thấy lắp được như thế này thì là càng ngày là càng công an cũng quan tâm đến các cửa hàng vàng ấy. Thì là.
Tôi thấy là cũng yên tâm.
Mà cũng thấy là nó hợp lý mà để là mình có đi đâu mình không phải lo nghĩ gì tất cả mà không phải sợ gì tất cả.
Thế mà có thế nào cái thì mình bấm cái là công an người ta đã biết rồi.
Còn tại cửa hàng kinh doanh vàng bạc đá quý trên địa bàn cụm 12, xã Tân Hội.
Tuy rằng gia đình bà Nguyễn Thị Thọ đã lắp đặt hệ thống camera dày đặc.
Tuy nhiên, khi có chương trình lắp đặt hệ thống báo động liên kết đến thẳng trụ sở công an xã.
Gia đình bà.
Đã ủng hộ lắp đặt sớm nhất.
Tôi cũng đã lắp nhiều các hệ thống rồi.
Thế nhưng mà tôi thấy cái hệ thống này là nó hiệu quả.
Cái thứ nhất là nó kết nối đến công an.
Thì tôi thấy nó rất là an toàn cho gia đình.
Khi tôi giao dịch có khách hàng, nếu có vấn đề gì thì tôi có thể là bấm nút.
Và công an cũng đã biết được tín hiệu để xuống hỗ trợ gia đình nhà tôi.
Cho nên là thực tế mà nói là tôi thấy rất là tốt.
Chúng tôi với phương châm là cứ vận động đến đâu lắp đặt đến đấy.
Tình hình tội phạm là sau thời gian dịch Covid-19 diễn ra.
Tình hình tội phạm là theo dự đoán là sẽ có nhiều phức tạp.
Có thể gia tăng về tội phạm cướp các tiệm vàng, ngân hàng, tôi vận động lắp đặt.
Hiện nay, công an huyện Đan Phượng không chỉ triển khai lắp đặt tại các tiệm vàng.
Mà còn mở rộng mô hình để hoàn thiện hệ thống báo động.
Tới các chi nhánh, phòng giao dịch của các ngân hàng.
Bên cạnh sự nỗ lực phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm của lực lượng công an.
Thì mỗi cơ sở kinh doanh vàng bạc tiền tệ cũng phải nêu cao ý thức chủ động.
Tự bảo vệ tài sản của chính mình.